Sáng nay đã xảy ra vụ va chạm giữa xe container và hai xe máy tại cầu Phú Mỹ, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh, khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, xe container mang biển kiểm soát 51C 23319 lưu thông trên cầu Phú Mỹ hướng từ quận 7 về quận 2.
Khi vừa di chuyển hết dốc cầu Phú Mỹ, quận 2 thì bất ngờ lạc tay lái, lao sang làn đường xe máy.
Tông trúng một xe tay ga mang biển kiểm soát 59C2 23887 và một xe máy khác đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Vụ va chạm khiến hai xe máy bị kéo lê hàng chục mét, biến dạng.
Hai người điều khiển xe máy bị kéo vào gầm xe container khiến một người tử vong tại hiện trường, người còn lại tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 2 có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.